Cùng là sự thay đổi, cùng là tiến bộ về công nghệ, nhưng việc tận dụng có thông minh hay không?
Thì mới chứng tỏ được việc có tạo ra được một xã hội, thành phố thông minh hay không.
Thưa quý vị, như lẽ thường, nếu muốn điều gì đó tốt hơn.
Ngay lập tức người ta sẽ phải nghĩ đến chi phí cho mong muốn này.
Các đô thị đã và đang phải chi rất nhiều tiền.
Để nâng cấp, hoàn thiện hệ thống hạ tầng, phát triển kinh tế, cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân.
Bởi vậy, trước mục tiêu đô thị thông minh hơn, người ta cũng sẽ đặt ra câu hỏi về chi phí.
Phương thức thực hiện, tác động trước mắt và lâu dài.
Để tạo lập những đô thị thông minh cần có sự thay đổi về ý chí, phương thức làm việc của cơ quan quản lý.
Những người ra quyết định cho các đô thị và người dân, những người thụ hưởng và có quyền lựa chọn.
Hà Nội, một đô thị lớn đang mong muốn xây dựng thành phố.
Thông minh. Chính quyền đô thị đang phải đối diện với nhiều vấn đề bất cập, quản lý khó khăn.
Với một thành phố như Hà Nội nên chú trọng vào điều gì, đầu tư vào đâu để không quá tốn kém mà vẫn hiệu quả?
Nền tảng của thành phố thông minh thì là Hà Nội cũng đã có hàng chục năm nay. Đấy là những cái cải cách hành chính, cái tin học hóa trong quản lý nhà nước. Đấy là những bước đi cơ bản để ứng dụng khoa học công nghệ, đặc biệt là công nghệ thông tin trong cái quản trị thành phố. Nhưng mà cái hành động cụ thể mà đem lại được nhiều hơn thì chúng ta thấy rằng là trong cái việc quản lý về ngành giao thông thì đang có những cái bước tiến đáng kể.
Chúng ta có thể nhìn thấy trên đường phố Hà Nội đã có những cái bãi đỗ xe thông minh.
Đã có những cái quản lý mà được minh bạch về không gian, về thời gian.
Cũng như là những cái chi phí, những cái bước mà sử dụng những cái phần mềm ứng dụng trong cái giao thông công cộng.
Có quan điểm cho rằng quan trọng hàng đầu của thành phố thông minh không phải là những việc làm cụ thể.
Mà là việc xây dựng nền tảng để cho mọi người hợp tác với nhau.
Xây dựng nền tảng để có thể thu thập số.
Liệu, dữ liệu có độ tin cậy cao.
Nếu người ta cởi mở và kết nối tốt hơn, có cơ chế phản ánh, phản hồi hữu hiệu hơn.
Và có khả năng tiếp cận tri thức, thông tin có chiều sâu.
Thì giải pháp và lựa chọn sẽ có hiệu quả hơn.
Nền tảng này không chỉ có giá trị với người dân doanh nghiệp.
Mà còn có giá trị với cả lãnh đạo chính quyền đô thị, các cơ quan quản lý và chính phủ.
Trong việc lựa chọn các giải pháp tối ưu cho các mục tiêu mang tính đa chiều.
Định nghĩa chung nhất về cái hệ thống, về cái thành phố thông minh.
Thì bản chất đối với từ góc độ công nghệ mà nói.
Thì đây bản thực chất là các cái vấn đề xây dựng một hệ thống công nghệ thông tin tổng thể.
Và theo kinh nghiệm của chúng tôi.
Thì khi người ta bàn đến một cái xây dựng một cái hệ thống công nghệ thông tin tổng thể.
Thì thế vấn đề đầu tiên người ta đặt ra là phải xây dựng một cái mô hình thông tin.
Và trong cái mô hình thông tin này thì chúng ta sẽ có nhiều tầng thông tin khác nhau.
Các tầng thông tin này sẽ phục vụ những đối tượng sử dụng khác nhau.
Ví dụ như doanh nghiệp chẳng hạn, hoặc là đối với lại cơ quan quản lý nhà nước chẳng hạn.
Khi chọn được nhà thầu, nếu như mà tất cả các thông tin về lịch sử đấu thầu chẳng hạn.
Ví dụ làm BOT ở đây ở kia làm không tốt.
Hoặc là cái nơi mà cung cấp sản phẩm cho mình rẻ hơn chẳng hạn.
Người ta có thể ra được quyết định và lựa chọn nhà cung cấp rất là nhanh, rất là tối ưu.
Thì đấy là đối với doanh nghiệp.
Đối với lại nhà nước thì người ta có thể phát hiện được vấn đề một cách toàn diện hơn, đầy đủ hơn và đa chiều hơn.
Từ đó thì lựa chọn được những cái giải pháp và có những kênh phản hồi để có thể điều chỉnh cái giải pháp.
Để cho những phương án tối ưu hoặc là đạt được những cái mục tiêu đa chiều.
Hoặc là có thể đáp ứng được cái đòi hỏi có tính cấp bách.
Chúng ta cần làm cho những giải pháp thông minh giản dị đi vào cuộc sống.
Không hoàn toàn phụ thuộc vào những đề án lớn.
Tốn kém mà hiệu quả thực tế có khi lại thấp.
Khi nhắc đến thành phố thông minh hơn, có thể hiểu là vẫn công việc đó, mục tiêu đó.
Nhưng hiệu quả hơn và có lựa chọn tối ưu hơn cả về nhiều mặt.
Làm thế nào để anh muốn trở thành thông minh?
Đầu tiên là chúng ta phải biết cách thu thập dữ liệu một cách thông minh.
Thu thập dữ liệu một cách thông minh thì không có nghĩa là chúng ta sẽ phải đầu tư rất nhiều tiền.
Để làm các hệ thống, các cái cảm biến, các cái hệ thống camera đắt tiền.
Hay là những cái hệ thống mà có phải có hệ thống quan trắc, nó rất là đầu tư tốn kém.
Bản thân tôi, chúng tôi cũng đã gặp phải những cái khách hàng mà.
Có thể là họ có một cái nguồn ngân sách ban đầu cho việc xây dựng dự án.
họ đầu tư vào xây dựng các cái hệ thống quan chắc các cái hệ thống cảm biến
Tuy nhiên thì sau này thì khi đi vào vận hành chính thức thì họ lại không có tiền để vận hành cái hệ thống đấy.
Nên do đó mà đấy cũng không phải là cách hay.
Thì do đó mà khi chúng tôi tư vấn cho khách hàng thì bao giờ chúng tôi cũng tư vấn cho họ.
Là đầu tiên là xây dựng cái mô hình thông tin thông minh.
Và thứ hai là bước quan trọng nhất là bước làm sao để thu thập dữ liệu một cách thông minh.
Thông minh ở đây có nghĩa là chi phí hợp lý và thứ hai nữa là đảm bảo dữ liệu chất lượng tốt.
Tất nhiên là một thành phố thông minh thì phải tiết kiệm tiền chứ không phải là tốn nhiều tiền.
Một thành phố mà tiêu dùng quá nhiều tiền là thành phố ít thông minh.
Do vậy là cái định hướng thông minh là đem lại lợi ích nhiều nhất.
Nhưng mà tiêu phí năng lượng, tiêu phí tài nguyên, tiêu phí cái sức lực con người thấp nhất.
Đấy mới là thành phố thông minh.
Ví dụ như đi tìm quán ăn trong khu vực. Nếu không thể hỏi ai.
Vẫn có thể dựa vào hệ thống cơ sở dữ liệu để tìm được điều mình muốn.
Lựa chọn được địa điểm phù hợp.
Khách du lịch có thể tìm được nơi lưu trú, dịch vụ với giá cả hợp lý.
Tất cả đều dựa trên nền tảng về thông tin.
Việc thành phố Hồ Chí Minh triển khai hệ thống cổng thông tin kiểm tra.
Tiếp nhận, xử lý nội dung phản ánh sự cố hạ tầng kỹ thuật như giao thông.
Chiếu sáng, cây xanh qua đầu số 1022 là một động thái tích cực.
Việc xây dựng nền tảng cho một đô thị thông minh hơn.
Trong một thế giới mà điện thoại thông minh, smartphone đời mới tranh nhau lên kệ.
Ấn Độ lại đang sản xuất loại điện thoại cục gạch.
Trong đó tập trung vào khoảng 10 ứng dụng cực kỳ hiệu quả để cho những người.
Kể cả người có khả năng nghe kém, có khả năng đọc kém, có khả năng nhìn kém.
Vẫn có thể tiếp cận được với những dịch vụ như gọi cấp cứu.
Tìm người hỗ trợ, liên hệ với người thân.
Giải pháp thông minh. Và ở đây thì giải pháp thông minh là giải pháp là phải là hiệu quả về mặt kinh tế và làm thế nào đảm bảo cái sự công bằng của xã hội.
Chứ không phải là giải pháp thông minh là giải pháp là chỉ dành cho một số đối tượng người.
Mà trong đó những người nghèo, những người khác thì đẩy ở bên lề.
Đó không phải là cái mục tiêu của chúng ta.
Với những người mà có khả năng kém hơn trong việc sử dụng công nghệ.
Ví dụ như những người già, những người tàn tật.
Thì cái này thì khi làm thì chúng tôi cũng đã có một số cái kinh nghiệm chia sẻ.
Đối với những đối tượng như thế thì chúng ta có thể chủ động cung cấp cho họ các thiết bị cảm biến.
Cái thiết bị cảm biến này thì nó có thể nó rất là có gắn các hệ thống định vị GPS.
Thậm chí là chúng ta có thể tích hợp luôn vào điện thoại thông minh.
Thì khi mà người ta sử dụng chẳng hạn, người ta chỉ cần có một cái nút như nút cấp cứu.
Lúc cần yêu cầu hỗ trợ khẩn cấp.
Thì là khi người ta ấn vào cái nút đó chẳng hạn.
Thì là tín hiệu sẽ được cũng như vị trí của họ sẽ được chuyển về một cái đơn vị trung tâm.
Và đơn vị trung tâm đấy sẽ tiến hành các biện pháp.
Ít nhất là gọi điện xuống để.
Hỗ trợ. Nếu không thì sẽ có ai ở gần đấy thì sẽ chạy đến hỗ trợ họ.
Đấy là cái cách mà chúng tôi đã thấy kinh nghiệm ở một số thành phố họ đã làm.
Rất đáng mừng là nhận thức của cộng đồng, xã hội Việt Nam đang có những thay đổi tích cực.
Cuộc thi thường niên của bộ môn kiến trúc dân dụng, khoa kiến trúc trường Đại học Xây dựng.
Vừa được tổ chức là một ví dụ.
Không chọn những công trình lớn, tráng lệ hay được thị trường chú ý như nhà ở, căn hộ.
Cuộc thi đã chọn đề tài về một vấn đề tưởng như nhỏ.
Nhưng thực sự khiến cho các đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh phải đau đầu.
Đó là thiết kế nhà vệ sinh công cộng.
Bên cạnh tính sáng tạo, cuộc thi đặt ra tiêu chí thiết kế mô hình nhà vệ sinh công cộng.
Có tính khả thi, chi phí thấp, có tính nhân văn và tương tác với cộng đồng.
Đặc biệt chú trọng đến các đối tượng dễ bị tổn thương.
Các cái phương án đều chú trọng là làm thế nào để nó đơn giản, thực tiễn.
Và cái hình thức của nhà vệ sinh.
Nó không phải là một cái yếu tố để người ta lẩn tránh.
Mà cái nhà vệ sinh nó trở nên không những thân thiện.
Mà nó còn là một yếu tố của đô thị.
Nó có cái tính rất là hài hòa.
Và người ta dễ tìm, dễ đến và người ta cũng không tránh.
Bản thân nó cũng làm cho đô thị nó không bị xấu đi, nó đẹp lên.
Đấy chính là những cái hay của đợt thi này.
Ở cái góc độ mà của người khuyết tật.
Thì tôi cũng muốn rằng là các em sinh viên cũng như các thầy giáo.
Những cái người mà sẽ là cái người tiên phong để thiết kế.
Những cái công trình.
Thuận tiện, thân thiện và tính nhân văn cao.
Đối với người khuyết tật thì ở cái góc độ này.
Mọi người gần như là cũng chưa có một cái thói quen.
Hoặc là chưa nghĩ rằng là phải có cả những người đấy.
Để tham gia những công trình công cộng như thế này.
Đấy là một cái mà cái ý thức của mọi người.
Đối với cái nhóm người dễ bị tổn thương, những nhóm người yếu thế.
Việt Nam có thể nhìn từ kinh nghiệm của các nước có nền kinh tế phát triển.
và sớm phát triển.
Theo hướng đô thị thông minh.
Cộng đồng đô thị thông minh châu Âu đã đưa ra khái niệm về đô thị thông minh bền vững.
Đó là kết hợp nhiều giải pháp công nghệ để giảm thiểu tác động môi trường.
Tạo ra cuộc sống tốt hơn cho người dân.
Đây không đơn giản chỉ là một vấn đề kỹ thuật.
Sự thay đổi bộ máy tổ chức trong chính quyền, xã hội cũng quan trọng không kém.
Xây dựng đô thị, thành phố thông minh là một vấn đề liên ngành liên quan đến cán bộ chính quyền.
Nhà cung cấp dịch vụ, các nhà hoạch định chính sách, các tổ chức giáo dục và xã hội dân sự.
Có thể nói một đô thị thông minh hơn không đồng nghĩa với việc chi phí hàng triệu, hàng tỷ đô la cho đầu tư, cho công nghệ.
Một câu nói rất tâm đắc về đô thị thông minh là nếu phải chi phí quá nhiều thì đô thị đó không phải là một đô thị thông minh.
Một khái niệm tưởng chừng sẽ gắn chặt với công nghệ, kỹ thuật hiện đại.
Nhưng không, trở lại với những điều cốt lõi.
Con người mới là.
Trung tâm của một đô thị thông minh.
Sự kết nối, trách nhiệm của mỗi cá nhân với cộng đồng và cộng đồng không bỏ rơi ai là điều quan trọng nhất của một đô thị thông minh.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.